Thưa quý vị, đoàn công tác Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thành Trung, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu đã đến thăm, động viên và chuyển số tiền.
Tỷ đồng ủng hộ từ cán bộ nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tới các nạn nhân và gia đình bị thiệt hại.
Trong vụ cháy chung cư mini ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đại diện đoàn công tác của thành phố Hồ Chí Minh cho hay, ngay khi nhận được thông tin về vụ hỏa hoạn.
Phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách, đặc biệt là trước tình cảm mà thành phố Hà Nội.
Đã dành cho thành phố Hồ Chí Minh trong đại dịch Covid-19 vừa qua, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định hỗ trợ.
Thành phố Hà Nội 5 tỷ đồng để kịp thời khắc phục hậu quả.
Cùng với đó, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã phân công Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Trực tiếp thăm hỏi, chia sẻ mất mát với thành phố Hà Nội và các nạn nhân cùng gia đình.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội tiếp nhận sự ủng hộ của thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội Nguyễn Lan Hương bày tỏ sự cảm ơn đối với sự chia sẻ kịp thời.
Của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm, trong đó có cán bộ.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.